Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 9, Ban chỉ đạo diễn tập khu vực phòng thủ quân khu 2 phối hợp với Ban chỉ đạo diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Tuyên Quang tổ chức diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh năm 2019.
Thông qua diễn tập góp phần nâng cao nhận thức của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, nâng cao trách nhiệm, năng lực lãnh đạo, điều hành và tổ chức thực hiện.
cũng như khả năng phối hợp, hiệp đồng của cấp ủy, chính quyền, các cơ quan, ban ngành, đoàn thể, lực lượng vũ trang và nhân dân địa phương trong xây dựng và hoạt động khu vực phòng thủ, xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, kịp thời điều chỉnh các phương án tác chiến, góp phần xây dựng tỉnh Tuyên Quang thành khu vực phòng thủ vững chắc, đủ sức đối phó với mọi tình huống, bảo vệ vững chắc địa phương.